Tại cuộc họp đánh giá về quá trình triển khai thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ quận quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tiếp tục tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Từ ngày 1 tháng 1 đến 30 tháng 6 năm 2017 nhằm có cái nhìn tổng thể khái quát cũng như cụ thể nhất về những vấn đề trong quá trình tổ chức thực hiện trước khi triển khai chính thức.
Theo đó, trước mắt thời gian thực hiện không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận vẫn được giữ nguyên là từ 19 h ngày thứ Sáu đến 24 h ngày Chủ nhật.
Ngoài ra, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ được mở ra vào các dịp nghỉ lễ nhưng sẽ không áp dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giao ban chỉ đạo tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Phải hoàn thành lịch cụ thể của các hoạt động trong không gian đi bộ cho đến hết tháng 6 năm 2017 vào cuối tháng 12 này. Sau đó, lịch hoạt động này phải được công bố rộng rãi. Ông Nguyễn Đức Trung cũng.